Theo đó, Sở sẽ tiến hành thu hẹp lòng đường đoạn từ nút giao Lê Duẩn đến đối diện tòa nhà Ngân hàng Đại Dương, còn lại 5 mét để tổ chức giao thông theo một chiều hướng từ Lê Duẩn đi vào Quán Sứ.
Tiến độ thi công dự kiến sẽ kéo dài khoảng 15 tháng.